Được đăng tải trên báo Nhân dân. Sau 5 năm triển khai thực hiện Nghị định số 67 ngày 7 tháng 7 năm 2014 của Chính phủ về một số chính sách phát triển thủy sản.
Đã góp phần tích cực phát triển nghề thủy sản, bảo vệ an ninh chủ quyền quốc gia trên biển.
Đáp ứng nguyện vọng bám biển sản xuất của ngư dân.
Tuy nhiên, tại một số địa phương đang bộc lộ những vấn đề bất cập.
Khiến cho một số tàu đóng theo Nghị định 67 đang có nguy cơ mắc cạn.
Nội dung chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên trang 8 và trang 7.
Thưa quý vị và các bạn.
Các sản phẩm phục vụ Tết đang được các doanh nghiệp chạy đua tung ra thị trường.
Chen nhau lên các quầy kệ để hút khách 2 tuần trước Tết.
Nóng hàng hóa ngày Tết là thông tin trên báo Thanh Niên.
Theo dự báo từ Sở Công Thương Tp Hcm, các mặt hàng thiết yếu dịp Tết Canh Tý 2020 như bia.
Nước giải khát sẽ tăng 30% so với ngày thường.
Theo đó, bia sẽ đạt lượng tiêu thụ khoảng 45 triệu lít và nước giải khát khoảng 50 triệu lít một tháng.
Các mặt hàng bánh mứt.
Được dự báo nhu cầu tiêu thụ lên đến 19 tấn.
Dự báo sẽ không có tình trạng tăng giá trong dịp Tết.
Mà thậm chí nhiều nơi còn phải tăng khuyến mãi để cạnh tranh hút khách.
Tuy nhiên, với hàng tươi sống như là hải sản, thịt heo để làm các món ăn truyền thống ngày Tết.
Gà ta, trái cây thì từ ngày cúng ông Táo ngày 23 tháng Chạp đến ngày 30 Tết sẽ có tăng giá cao.
Vì nhu cầu của người dân bắt đầu tăng mạnh. Luật phòng chống tác hại của rượu bia chính thức có hiệu.
Theo cảnh báo của một số chuyên gia, thì người dân cần phải thận trọng khi lướt sóng giá vàng vào thời điểm này.
Ông Nguyễn Thanh Trúc, Phó Chủ tịch Hiệp hội Kinh doanh vàng Việt Nam phân tích.
Cơ hội có lợi nhuận cao sẽ chỉ đến với những nhà đầu tư lớn, chuyên nghiệp.
Còn đối với những nhà đầu tư nhỏ lẻ, thời điểm giá vàng biến động bất thường như hiện nay.
Không thích hợp để lướt sóng vì rủi ro đi kèm là rất lớn.
Chuyên mục Thời sự và suy nghĩ báo Tuổi Trẻ số ra ngày hôm nay có bài viết.
Đến rừng Việt Nam.
Theo tác giả bài viết, giáo sư tiến sĩ Nguyễn Ngọc Lung, Viện trưởng Viện Quản lý rừng bền vững.
Tuần này, khi chuyện cháy rừng ở Úc và nửa tỷ động vật đã mất cũng đám cháy trên mạng xã hội.
Và khắp các diễn đàn, khiến cho nhiều người Việt lo sợ, cầu nguyện cho nước Úc.
Họ cũng sợ khi thấy bầu trời nước Úc biến thành màu cam vì khói bụi.
Chuyện ở Úc khiến cho tôi nghĩ tới chuyện rừng ở Việt Nam.
Hiện nay, rừng tự nhiên còn rất ít mà chủ yếu là rừng trồng.
Rất dễ cháy do không có thảm mục, đất khô hơn.
Tuy nhiên, rừng của chúng ta bị mất nhiều không phải là do cháy rừng mà do con người.
Diện tích rừng bị mất trong những năm sau chiến tranh còn nhiều hơn cả giai đoạn chiến tranh.
Có lúc lượng che phủ rừng chỉ còn 28%.
Cầu nguyện cho nước Úc cũng hãy nghĩ đến rừng của Việt Nam.
Tôi hy vọng mọi người hãy nghĩ đến rừng nhiều hơn, đến đa dạng sinh học.
Đến những gì tự nhiên đã ban tặng cho đất nước của chúng ta.